Những ngày này, tranh thủ thời tiết thuận lợi, ngư dân Bình Định đã cố gắng vươn khơi bám biển sản xuất.
Không chỉ tăng thu nhập kinh tế và ổn định đời sống, hoạt động sản xuất của ngư dân cũng góp phần khẳng định và bảo vệ chủ quyền vùng lãnh hải của Tổ quốc.
Những ngày này, cảng cá Quy Nhơn, tỉnh Bình Định tấp nập tàu thuyền chuẩn bị cho chuyến biển mới.
Nhiên liệu, nhu yếu phẩm và đá lạnh được lắp đầy các khoang thuyền, chuẩn bị cho hàng chục ngày lênh đênh trên biển.
Chỉ trong một buổi sáng, Ban quản lý cảng cá Quy Nhơn đã làm thủ tục xuất bến cho hơn 60 tàu cá.
Với thời tiết như hiện tại, ngư dân Bình Định hy vọng có một chuyến biển thắng lợi, tạo đà cho một năm bội thu tôm cá.
Một chuyến biển mới đối với ngư dân không đơn thuần là sản xuất nhiều hải sản, cải thiện kinh tế gia đình, mà còn góp phần thể hiện chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.